Nhằm bảo tồn các loài bướm quý trên đảo của thành phố Nha Trang cũng như đáp ứng nhu cầu thưởng lãm của du khách.
Một vườn bướm bán tự nhiên với 20 loài, hơn 1.000 cá thể vừa được cho ra đời trên đảo Hoa Lan.
Sau 4 tháng chuẩn bị, với số tiền đầu tư hơn 1 tỷ đồng cùng sự tâm huyết nhiệt tình của các chuyên gia và cán bộ nhân viên.
Đầu xuân Đinh Dậu 2017, công ty cổ phần du lịch Long Phú, tỉnh Khánh Hòa đã chính thức cho ra đời vườn bướm bán tự nhiên.
Trên đảo Hoa Lan nằm trong quần thể biển đảo phía bắc thành phố Nha Trang.
Có tất cả 20 loài bướm, hơn 1.000 cá thể được nuôi dưỡng, chăm sóc trong vườn bướm này.
Điều quan trọng, các loài bướm đã thích nghi môi trường sống và bắt đầu sinh sản.
Cái quan trọng nhất là cái chúng tôi điều tra được cái sinh học bướm ở vùng này.
Và khi mà điều tra được cái sinh học bướm ở vùng này rồi đó thì chúng tôi sẽ nuôi.
Khi mà nuôi như vậy đó thì cái số lượng bướm mà bị thất thoát nó không lớn lắm.
Cho nên là số lượng không lớn này sẽ được thả vào trong cái môi trường.
Và như vậy thì cái thành phần loài.
Cũng như là cái mật độ của bướm ở trong cái môi trường này nó sẽ được bảo đảm.
Với quy mô 1.200 m hai, đây là vườn bướm duy nhất của tỉnh Khánh Hòa.
Không những giúp cho việc nghiên cứu bảo tồn và hồi phục các loài bướm đang ngày càng bị suy giảm.
Mà còn góp thêm một sản phẩm cho du lịch Nha Trang.
Em là người ở thành phố Hồ Chí Minh đến đây du lịch.
Thì thấy như là tập hợp được tất cả nhiều loại bướm ở đây.
Để cho khách tham quan có thể biết được rất nhiều loài bướm trên Việt Nam mình. Em rất là thích.
Với cách làm này, tới đây số lượng cũng như một số loài bướm ở khu vực rừng trên.
Các đảo phía bắc thành phố Nha Trang sẽ được hồi phục.
Mà lâu nay sụt giảm rất lớn do nạn săn bắt trái phép làm tranh ảnh.